Thưa quý vị, tổ bảo vệ của bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi móc túi một tài xế xe khách qua mắt thần camera an ninh lắp đặt.
Đối tượng đến khu vực hàng ghế lối ra cổng C, bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, móc túi một tài xế đang nằm ngủ trên ghế và đã bị mắc thân tố cáo.
Theo đó, lúc gần 5 giờ sáng cùng ngày, tài xế xe khách Liên Hương đang nằm ngủ trên ghế gần lối ra cổng C.
Lúc này đối tượng đã đến tiếp cận và dùng tay cho vào túi quần của tài xế để lấy trộm tài sản.
Lập tức tài xế phát hiện và bắt giữ khi đối tượng có ý định bỏ đi. Sau đó bảo vệ tại bến xe khống chế được đối tượng.
Đối tượng khai tên Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1985, quê Đà Nẵng. Công an phường 26 quận Bình Thạnh cũng đã tiếp nhận.
Qua test nhanh, Hùng dương tính.